Phòng Cảnh sát Quản lý Hành chính về Trật tự xã hội Công an tỉnh Bắc Giang vừa có quyết định xử phạt vi phạm hành chính 2,5 triệu đồng.
Đối với một trường hợp về hành vi báo thông tin giả không đúng sự thật đến các cơ quan tổ chức có thẩm quyền.
Theo đó, vào khoảng 19 h ngày 16 tháng 10, trực ban cảnh sát 113 Công an tỉnh Bắc Giang nhận được cuộc gọi đến số máy khẩn cấp 113.
Từ số điện thoại của một người phụ nữ với nội dung là cầu cứu do đang bị đánh đập hành hạ và sau đó tắt máy.
Đến khoảng 15 giờ ngày 20 tháng 10, lực lượng chức năng đã xác định và tìm thấy người trình báo tin đang ở huyện Quế Võ, tỉnh Bắc Ninh.
Là chị Đinh Thị Nhiên, lao động tự do, trú tại tỉnh Hòa Bình.
Qua làm việc với cơ quan công an, chị Nhiên khai nhận ngày 16 tháng 10, sau khi uống rượu say đã gọi điện đến số trực ban 114.
Để trêu đùa rồi tắt máy. Bản thân không bị đánh đập hành hạ.